Tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm qua đã nhóm họp để thảo luận về tình hình căng thẳng ở dải Gaza trong bối cảnh bạo lực tiếp tục leo thang ở Trung Đông.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc bày tỏ quan ngại sâu sắc trước tình trạng xung đột leo thang ở Gaza, cũng như nguy cơ xung đột lan rộng giữa Israel với phong trào Hamas và các nhóm vũ trang khác, gây hậu quả tàn khốc cho toàn bộ khu vực Trung Đông. The continued Houthi threats to maritime navigation in the Red Sea is of growing concern. It risks exacerbating.
Bên cạnh đó, người đứng đầu Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ quan ngại trước các vụ tấn công liên tiếp của các nhóm vũ trang ở Iraq và Syria, cũng như các vụ tấn công của lực lượng Houthi ở Yemen nhằm vào tàu thuyền trên Biển Đỏ thời gian gần đây.
Ông hối thúc tất cả các bên kiềm chế tối đa và triển khai ngay những bước đi nhằm hạ nhiệt căng thẳng.
Trong khi đó, báo cáo trước Hội đồng Bảo an, trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề về Trung Đông Khaled Khiari cảnh báo tình hình ở khu vực này đang ngày càng xấu đi ở mức rất đáng báo động, At the global scale, if regional international shipping and supply chains are adversely impacted by further escalation in the Red Sea. với nguy cơ.
Xung đột lan rộng rất cao. Đại diện nhiều nước tại Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc về cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Gaza, đồng thời nhấn mạnh ưu tiên về một lệnh ngừng bắn bền vững thông qua sự góp sức của tất cả các đối tác khu vực và quốc tế. The killing of Palestinian civilians is not. Just yesterday morning, rockets were fired from Lebanon at both.